Tầng trên địa bàn huyện Hướng Hóa. Bí thư Đảng ủy thị trấn Lao Bảo Nguyễn Hữu Dũng cho biết, chính quyền địa phương đang phối hợp với lực lượng y tế khẩn trương truy vết, tiến hành test nhanh, xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho hơn 13.000 người dân địa phương, dự kiến hoàn thành trong ngày 10 tháng 11. Do trên địa bàn có cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, chính quyền địa
Phương chủ trương khoanh vùng, phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể nhằm khống chế được dịch nhanh nhất, nhưng không làm gián đoạn hoạt động xuất nhập khẩu ở cửa khẩu. Những ngày qua, lực lượng chức năng đã tiến hành test nhanh xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho khoảng 600 người dân từng đến trung tâm thương mại Lao Bảo và chợ Tân Phước từ ngày 1 đến 8 tháng 11. Đồng thời, cách ly y tế những điểm có nguy cơ, tạm dừng hoạt động giáo dục trên địa bàn thị trấn Lao Bảo để phòng chống dịch COVID-19. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị Hoàng Nam chỉ đạo các ngành địa phương tập trung truy vết,
Nhằm sớm khống chế chùm ca mắc covid mười chín ở thị trấn Lao Bảo.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Quảng Trị khẩn trương xây dựng phương án đảm bảo cho an toàn hoạt động.
Xuất nhập khẩu ở khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo. Tăng cường xét nghiệm.
Bố trí chỗ ở cho tài xế ra vào khu vực cửa khẩu nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị cho biết đã có văn bản tạm dừng hoạt động vận tải hành khách.
Bằng xe ô tô trên địa bàn thị trấn Lao Bảo để phòng dịch từ 7 giờ sáng ngày 12 tháng 11.
Riêng các phương tiện hoạt động vận tải hành khách có lịch trình đi qua thị trấn Lao Bảo.
Không được dừng đỗ để đón trả khách, đồng thời phải chấp hành đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị,
Đặc biệt là khi các ca mắc cộng đồng liên tục tăng, người dân không được chủ quan, lơ là.
Cần chú ý đảm bảo tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.